Trong cái nắng chấm thu, đầu đầu cũng thấy những thửa ruộng bậc thang vàng óng trải ngút tầm mắt.
Thi thoảng lại bắt gặp những thảm mây xả xuống, bồng bềnh, phiêu lãng.
Trong biển vàng mênh mông ấy, chấm phá những mái nhà đơn sơ, những tốp người cần mẫn thu hoạch lúa.
Tất cả điểm tô cho bức tranh y tý mùa lúa chín vô cùng sinh động.
Đặc biệt, người dân nơi đây hết sức thân thiện.
Dù bận bịu với việc đồng áng, nhưng họ vẫn sẵn sàng trò chuyện và hướng dẫn tôi thu hoạch lúa.

Đến với Y Tý những ngày chấm thu, tôi không chỉ có được những trải nghiệm thú vị cùng đồng bào nơi đây.
Mà còn được tìm hiểu và trải nghiệm về một không gian sinh hoạt văn hóa vô cùng đặc sắc.
Đó là chợ phiên Y Tý.
Chợ phiên Y Tý được tổ chức ngay trung tâm xã.
Mỗi tuần chợ chỉ họp một lần vào thứ bảy.
Đến đây, tôi được hòa mình vào phiên chợ với rực rỡ sắc màu thổ cẩm.
Của các dân tộc Mông, Giao, Giấy, Hà Nhì.
Mỗi dân tộc một kiểu trang phục, một cách vấn khăn.
Làm cho bức tranh chợ phiên trở nên đa sắc màu.
Hàng hóa bày bán ở đây chủ yếu là nông sản do chính người dân làm ra.
Như ớt, chuối, rau su su.
Sau khi hướng dẫn tôi cách thu hoạch lúa.
Anh Sùng A Hờ vui vẻ đưa tôi đi tham quan chợ phiên.
Chợ này bán rất là nhiều đồ.
Có những cái đồ này là.
Đây là những cái đồn của bản sắc luôn.
Tức là người dân tự trồng và sau đó thì.
Mang ra đây để bán.
Trồng ra đây bán luôn. À.
Cái đồ này là tất cả đồ xài hết an toàn lắm.
Không việc gì cả. À, vâng. Mà kiểu là.
Mì thì nó hơn là sầu một sậu đi thôi.
Nhìn thì không được đẹp lắm nhưng mà lại rất an toàn đúng không ạ?
Tôi quan sát thấy có một loại quả mà hầu như gian hàng.

Thế này thôi. Nhưng mà ngon và rất là ngon, nó không cay. Ớt này chỉ làm rau thôi. Mình có thể xào đủ.
Một đĩa to nhiều ớt nhưng mà nó ăn nó không được cay lắm.
Nó chỉ bình thường bình thường. Ớt này thì ở đây người ta bán bao tiền? Ớt ở bên này thì.
Vâng ạ, khi mà đến với chợ Y Tý.
Một điều rất là thú vị khi tôi trao đổi bạn Sùng A Hờ.
Đó là tại cái gian hàng bán rau quả ấy ạ.
Người ta sẽ không dùng cái đơn vị là.
Không dùng cái cân để mà.
Cân xem sản phẩm bạn định mua.
Có trọng lượng bao nhiêu bán cho bạn đâu.
Mà họ dùng cái đơn vị là cái bát.
Rất là thú vị và đặc biệt rằng là.
Cứ với một cái bát này là cứ chất đầy.
Đầy đến khi nào mà bạn không xếp được nữa thì thôi.
Và chỉ có giá dao động từ 5 đến 10 nghìn.
Cho mỗi một loại thực phẩm thôi ạ.
Rất là thú vị đấy ạ.
Và các bạn quan sát thấy không ạ?
Một bát ớt đã được anh Hở xếp rất đầy ạ.
Mà nếu như bạn mà xếp đầy tiếp được ấy ạ.
Thì bạn cứ xếp đầy thôi.
Và giá thì cũng chỉ có một giá duy nhất ạ.
Rất là thú vị ạ.
Hôm nay đi chợ.
Họ thích mua.
Một số cái này.
Đây là cái gì hả?
Là một cái bàn của.
À, đây là cái bàn ăn cơm ạ.
Giống như kiểu cái mâm của mọi người.
Hay gọi dưới xuôi đúng không ạ? Thế thì mu thì thế thì mu thì cho thì xa thì mu thì Thì cho thì xa. thì cho thì xa. Thì mu thì cho thì xa.
Vừa nghe thấy.
A Hờ cùng với bà bán hàng.
Nói chuyện rất là nhiều.
Và khi mà tôi quan sát thì tôi thấy cái mâm này rất là đẹp.
Rất bắt mắt và ta đang muốn hỏi là cái mâm này.
thì được không ạ
rồi làm như thế nào
Và làm trong bao lâu ạ?
Cái mông này thì bà đấy bảo là.
Tất cả một cái này thì chồng bà đã tự làm.
Có chút thì chẳng vừa.
Cây mây này thì trồng ở rừng về.
Nhưng mà cái này chồng của bà đấy là.
5 đến 6 ngày mới làm xong được một cái này.
Chỉ đang tới là có cái này thì phải chạc.
Cái trúc này phải chờ đến lâu lâu nó khô rồi mới đan được.
Cái này bà đấy bán tầm khoảng 1,1 triệu, 1,2 triệu.
Đẹp hơn thì triệu 3 triệu 4.
Sau một hồi đi chợ cùng A Hờ.
Nghe anh trao đổi.
Mua bán với những người bán hàng.
Tôi quyết định tự đi mua hàng một mình. Bà ơi, bao tiền một mớ ạ? 5.000 một mớ ạ? 10.000.
Vậy là sau một hồi đi chợ rất là nhanh thôi.
Tôi và A Hở đã đều mua được sản phẩm của mình.
Thì mua được một chiếc mâm.
Còn tôi thì đã mua được hai bó đỗ.
Do tự tay người dân ở đây.
Trồng tại vườn và mang đi bán với cái giá rất là rẻ.
Và điều làm tôi rất là ấn tượng.
Tại phiên chợ này đó là cái cách bán hàng.
Cái cách trao đổi mua bán của người dân.
Rất là dễ thương quý vị và các bạn ạ.
Một trong những gian hàng tôi không thể bỏ qua.
Khi tham gia chợ phiên Y Tý.
Đó là ghé vào những gian hàng ẩm thực.
Để thưởng thức những món ăn mang đậm hương vị của mảnh đất này.
A Hờ đã mời tôi thưởng thức món bánh rán.
Bởi đây là một thứ đồ ăn.
Mà đứa trẻ nào khi đến chợ cũng ao ước được nếm thử.
Đặc biệt với A Hờ.
Bánh rán còn là món quà của tuổi thơ.
Bởi mỗi lần theo mẹ xuống chợ.
Chỉ cần được cắn miếng bánh nóng hổi.
Dẻo thơm hương vị nếp nương.
Thế là đã trọn vẹn ước mơ xuống chợ.
Không chỉ thu hút du khách.
Bởi vẻ đẹp của mây trời, gió núi, rừng già.
Cùng những phiên chợ đậm sắc màu vùng cao.
Tỉnh Lào Cai nói chung.
và huyện Bát Sát nói riêng.
Còn thu hút du khách.
Bởi những nét đẹp văn hóa.
Của các đồng bào sinh sống trên mảnh đất này.
Đặc biệt, hình ảnh đời sống sinh hoạt.
Phong tục tập quán, bản làng.
Đặc biệt là những ngôi nhà của người Hà Nhì.
Làm tôi thích thú, tò mò muốn tìm hiểu.
Bây giờ tôi sẽ giới thiệu với bạn.
Về một cái nét văn hóa riêng của người Hà Nhì.
Bát Xát, Trịnh Tường rồi lên Lao Chải.
Thì chúng ta đều nhìn thấy một cái nhà như hình nấm.
Vâng ạ, tôi được biết rằng.
Người Hà Nhì thì phân bố khá nhiều ở Lào Cai.
Đặc biệt là tại huyện Bát Xát.
Cũng như tại xã Trịnh Tường, thôn Lao Chải.
Vậy thì người Hà Nhì tại Lao Chải.
Có cái nét đặc sắc như thế nào anh?
Lê Lao Chải. Các bạn nhìn thấy ngôi nhà hình ấm.
Nhìn từ xa.
Còn nhìn về đây là.
Ngôi nhà trên tường là có một cái khác.
Với lại một ngôi nhà khác, dân tộc khác.
Đó là một cái ngôi nhà này.
Bắt đầu từ khi làm là phải xếp một hàng đá bên dưới.
Bàn đá để chống.
Cái ẩm ướt tường.
Hay là tường, hay là trình tường.
Toàn bộ là bàn đất và đá.
Có một cái khuôn gỗ giã.
Nền chặt rồi.
Mỗi ngôi nhà có một cái độ cao khác nhau.
Gia đình có thể là cao bằng tầm độ 5 mét.
Có nhà thì tầm độ.
Mét. Thế thì có một cửa sổ và một cửa chính thôi.
Một cửa chỉ có một cửa.
Ngôi nhà thì trình tường thì nó độ dày của nó là.
Khoảng 45 phân.
Cái bài trí, cái không gian trong nhà thì có gì đặc biệt không ạ?
Nghề hài nhì thì đa số là ở trên vùng cao.
Mùa đông thời tiết nó rất là rét.
Chỉ có để một cửa chính thôi.
Và một cửa sổ để thông khí.
Ở trong nhà thì bố trí.
Và một phòng khách.
Và là bếp thì cũng nấu nướng ở trong này.
Vừa rồi thì anh Sần Thó Si.
Đã giới thiệu với tôi về những cái nét đặc sắc.
Của ngôi nhà của người Hà Nhì rồi.
Và bây giờ thì tôi đang rất là háo hức muốn vào trong.
Để xem ngôi nhà như thế nào.
Và mời quý vị và các bạn hãy cùng tôi vào nhé.
Chào bà, chào chị.
Vừa rồi thì anh Suy có nói với tôi rằng là.
Độ dày của bức tường là khoảng hơn 40 phân.
Và bây giờ tôi sẽ thử đo bằng cái găng tay của mình.
Xem được bao nhiêu ạ.
Hơn hai găng tay của tôi như vậy là chắc chắn là.
Hơn 40 phân rồi.
Một bức tường rất là dày.
Trải qua bao đời.
Sinh sống bên những sườn núi.
Những ngôi nhà của người Hà Nhì nơi đây.
Vẫn giữ nguyên vẻ đẹp nguyên sơ.
Không chỉ khiến tôi thích thú.
Mà còn cuốn hút rất nhiều du khách đến tìm hiểu và khám phá.
Do ở nơi khí hậu quanh năm sương mù.
Độ ẩm cao.
Nền bếp của người Hà Nhì.
Bao giờ cũng được sử dụng trong nhà.
Đối với người Hà Nhì.
Gian bếp được coi là trái tim của ngôi nhà.
Không chỉ là nơi nấu nướng những bữa ăn ngon.
Đó còn là không gian quây quần của cả gia đình.
Ghé thăm thôn Lao Trải.
Xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát.
Những ngày tháng 9 này.
Tôi không chỉ được tìm hiểu về nếp ăn, nếp ở của người Hà Nhì.
Mà còn được thưởng thức những tiết mục dân ca.
Dân vũ đặc sắc của đồng bào Hà Nhì.